Do vậy, dự án cải tạo kênh rạch chỉnh trang phát triển đô thị của thành phố Hồ Chí Minh.
Đang được đẩy nhanh tiến độ thực hiện với những cách làm sáng tạo.
Với sự chung tay vào cuộc của nhiều sở ngành liên quan.
Giải quyết được vấn đề này không những giúp thành phố chỉnh trang đô thị.
Mà còn cải tạo môi trường, phát triển giao thông thủy, giảm tình trạng ngập nước như hiện nay.
Đảng Lao động Brazil bác cáo buộc nhằm cựu Tổng thống Lula da Silva.
Ngoại trưởng nhóm P5+1 chuẩn bị nhóm họp vào ngày 22 tháng 9.
Đang đối mặt với nguy cơ bị khởi tố do bị tình nghi có hành vi tham nhũng.
Đảng Lao động Brazil vừa bác bỏ những cáo buộc nhằm vào ông Silva.
Cho rằng những cáo buộc này nhằm ngăn chặn việc ông tranh cử chức tổng thống vào năm 2020.
Đảng Lao động Brazil khẳng định những cáo buộc tham nhũng nhằm vào cựu Tổng thống Lula da Silva.
Để ngăn cản ông tái tranh cử chức tổng thống là điều đã được lường trước.
Đảng này cho rằng ông Silva chưa bao giờ sở hữu căn hộ hạng sang hay có hành vi lạm quyền.
Tuyên bố này được đưa ra chỉ vài giờ sau khi Viện Kiểm sát Brazil trình báo cáo.
Yêu cầu khởi tố cựu Tổng thống Lula và vợ ông với các tội danh tham nhũng.
Rửa tiền và giả mạo giấy tờ trong vụ điều tra tham nhũng khổng lồ.
Quan tới tập đoàn dầu khí quốc gia Petrobras.
Ông Lula từng là người sáng lập Đảng Lao động Brazil và cũng là người đỡ đầu cựu Tổng thống Dilma Rousseff.
Người đã bị Quốc hội bãi nhiệm hôm 31 tháng 7 vừa qua.
Chính phủ Anh hôm qua đã chấp thuận xây dựng công trình nhà máy điện hạt nhân mới đầu tiên của nước này.
Với sự đầu tư của Trung Quốc.
Trong một tuyên bố, chính phủ Anh cho biết họ đã quyết định tiếp tục dự án xây dựng nhà máy điện hạt nhân.
Hinkley Point ở tây nam nước này.
Bao gồm các biện pháp mới nhằm tăng cường an ninh.
Ngoài ra, Anh cũng sẽ áp dụng các biện pháp bảo vệ mới đối với hoạt động đầu tư nước ngoài trong tương lai.
Vào cơ sở hạ tầng trọng yếu, trong đó có năng lượng hạt nhân.
Trước đó, Thủ tướng Anh Theresa May đã bất ngờ đình chỉ thỏa thuận nêu trên sau khi bà lên nắm quyền hồi tháng 7.
Với lý do muốn xem xét lại dự án do Tập đoàn Năng lượng Hạt nhân Trung Quốc và Tập đoàn Điện lực Pháp tài trợ.
Báo chí Nga đã đưa tin.
Ngoại trưởng các quốc gia thuộc nhóm P5.
Bao gồm Anh, Mỹ, Nga, Pháp, Trung Quốc và Đức.
Sẽ thảo luận về thỏa thuận hạt nhân Iran vào ngày 22 tháng 9 tới.
Bên lề kỳ họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc ở New York của Mỹ.
Theo nguồn tin thân cận từ Liên Hợp Quốc.
Một cuộc họp cấp bộ trưởng của các nước nhóm P5+1 sẽ diễn ra vào ngày 22 tháng 9.
Tháng trước, các phương tiện truyền thông cho hay.
Phiên họp tiếp theo giữa Iran và nhóm P5+1 sẽ diễn ra vào tháng 9.
Bên lề Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Với mục đích vượt qua những bất đồng.
Liên quan đến việc thực thi thỏa thuận hạt nhân của Iran.
Iran và nhóm P5+1 đã đạt được thỏa thuận hạt nhân lịch sử.
Tại thủ đô Viên của Áo ngày 14 tháng 7 năm ngoái.
Sau đó, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thông qua một nghị quyết.
Theo đó, các lệnh trừng phạt quốc tế nhằm vào Iran đã được bãi bỏ.
Chính phủ Tanzania vừa kêu gọi cộng đồng quốc tế hỗ trợ.
Khắc phục hậu quả của thảm họa động đất đã xảy ra vào ngày chín tháng chín.
Tại tỉnh Kagera ở tây bắc nước này.
Đây là trận động đất lớn nhất trong lịch sử.
Trong cuộc họp khẩn cấp, Thủ tướng Tanzania Kassim Majaliwa.
Kêu gọi cộng đồng quốc tế và các nhà tài trợ thế giới.
Hỗ trợ nước này trong công tác cứu trợ nhân đạo.
Và chia sẻ kinh nghiệm ứng phó, giải quyết thảm họa thiên tai nặng nề này.
Tính đến ngày 13 tháng 9 vừa qua, ít nhất đã có 17 người thiệt mạng.
Ba người bị thương và gần 1.000 ngôi nhà bị sập đổ hoàn toàn.
Nhiều nhà bị hư hỏng nặng.
Theo Thủ tướng Majaliwa, chính phủ Tanzania.
Đang khẩn trương và nỗ lực triển khai các biện pháp cứu trợ.
Và ứng phó khẩn cấp để khắc phục hậu quả động đất.
Nhất là tìm kiếm các nạn nhân, cấp cứu kịp thời những người bị thương.
Và cung cấp những nhu yếu phẩm cho người bị ảnh hưởng.
Tài trợ cho những gia đình bị mất nhà cửa, tài sản để ổn định cuộc sống.
Kể từ ngày hôm nay, dòng sản phẩm mới iPhone 7 của hãng Apple.
Sẽ chính thức được bán ra trên thị trường nhiều nước.
Với mong muốn sớm được trải nghiệm dòng điện thoại thông minh mới.
Rất nhiều người đã xếp hàng.
Túc trực bên ngoài các đại lý của Apple.
Bên ngoài đại lý Apple tại thành phố Sydney của Australia.
Hàng chục người đã xếp hàng để chờ thời khắc mở cửa.
Một số người mang theo ghế, thậm chí còn dựng cả lều để chờ qua đêm.
Với những tín đồ của iPhone.
Không dễ dàng để thuyết phục họ từ bỏ vị trí xếp hàng của mình.
Nếu tôi phải bán vị trí của mình.
Có lẽ tôi sẽ ra giá khoảng 4 hay 5 nghìn USD.
Bạn biết đấy.
Có phải lúc nào cũng được đứng ở vị trí tốt thế này đâu.
Trong khi đó, tại thành phố Tokyo của Nhật Bản.
Một số người đã ngủ gục do xếp hàng từ đêm hôm trước.
Trong khi một số người khác thì tìm cách giết thời gian bằng cách lướt iPhone.
Các tín đồ iPhone tại Nhật Bản cho biết.
Họ rất mong chờ các tính năng mới của dòng iPhone 7.
Như camera có độ phân giải cao hay khả năng chống nước.
Hồi đầu tuần, Apple đã cho ra mắt dòng sản phẩm iPhone 7.
Với camera có độ phân giải cao và đặc biệt là tai nghe không dây.
Cả iPhone 7 và iPhone 7 Plus sẽ có 5 màu sắc.
Đen, xám, bạc, vàng và vàng hồng.
Cùng dung lượng 32 GB, 128 GB và 256 GB để khách hàng lựa chọn.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự sáng của Truyền hình Nhân dân.